Tổng sản phẩm trong nước quý I năm 2017 tăng 5,1% so với cùng kỳ, tuy nhiên vẫn thấp hơn so với quý I năm hai nghìn mười tám.
Muốn đạt chỉ tiêu 6,7% thì 9 tháng còn lại phải tăng 7% và đây là một thách thức không nhỏ trong điều hành kinh tế vĩ mô.
Vấn đề đặt ra hiện nay là phải có quyết tâm chính trị cao để tăng trưởng và kiềm chế lạm phát thì mới bảo đảm được các cân đối vĩ mô mà Đảng và Quốc hội đề ra.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2000.
Cùng dự phiên họp có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với sự chỉ đạo điều hành quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, nền kinh tế Việt Nam đã diễn biến theo chiều hướng tích cực.
Đúng định hướng tái cơ cấu nền kinh tế và định hướng phát triển bền vững, giảm dần phụ thuộc vào khai thác tài nguyên.
Trong quý 1, kinh tế tiếp tục phục hồi, tăng trưởng tuy thấp hơn cùng kỳ nhưng duy trì được ổn định kinh tế vĩ mô và khả năng chống chịu với những biến động của thế giới.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được trong quý I thì nền kinh tế Việt Nam sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Tăng trưởng quý 1 mới chỉ đạt 5,1%, muốn đạt chỉ tiêu 6,7% thì 9 tháng còn lại phải tăng 7%.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng nêu rõ tăng trưởng quý 1 như vậy là thấp, trong khi nông nghiệp, dịch vụ tăng khá thì khu vực công nghiệp, xây dựng tăng thấp.
Chúng ta sẽ tìm ra nguyên nhân cái này, nhưng cái chính là do khai thác dầu và công nghiệp chế tạo do nhiều hoàn cảnh khác nhau, chúng ta cũng chưa đạt kế hoạch đề ra.
Mà cái này chiếm vị trí rất cao trong cơ cấu GDP.
Xuất khẩu nếu loại trừ yếu tố giá thì chỉ tăng 7,6.
Và như vậy, cái điều rất quan trọng là cái chỉ số GDP này đó là vấn đề chúng ta tiếp tục thảo luận để tìm ra các cái biện pháp, những cái giải pháp rất cụ thể trong từng ngành hàng, trong các lĩnh vực để chúng ta có cái đối sách, phản ứng chính sách tốt hơn.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng chỉ rõ giải ngân vốn đầu tư công chậm, quý 1 chỉ đạt 12,4% dự toán.
Trong khi đó cùng kỳ năm 2016 đã giải ngân được 16.
Thủ tướng yêu cầu cần phải rà soát lại tất cả các bộ ngành địa phương, trong khi tổng vốn đầu tư xã hội chỉ tương đương 32% GDP.
Như vậy mục tiêu huy động vốn xã hội đặt ra rất quyết liệt, nhưng thực hiện quý 1 không phải là cao, cần phải tìm ra nguyên nhân này.
Tình hình cổ phần hóa doanh nghiệp còn chậm, thêm vào đó là do biến động của nền kinh tế thế giới đã gây ảnh hưởng đến xuất khẩu của Việt Nam.
Phải tăng trưởng và.
Kiềm chế lạm phát.
Và chúng ta biết giữ được mức tăng trưởng và kiểm soát lạm phát thì mới đảm bảo được các cân đối vĩ mô như ngân sách nhà nước, nợ công, đầu tư, xuất nhập khẩu, giải quyết việc làm, thu nhập, đời sống của người dân.
Giữ vững tăng trưởng, kiềm chế lạm phát theo chỉ tiêu của Đảng và Quốc hội đã giao.
Phải là quyết tâm chính trị và có làm được.
Chúng ta sẽ thảo luận ý kiến trong phiên họp này để chúng ta có một giải pháp căn cơ hơn, cụ thể hơn.
Thủ tướng nêu rõ cần phải có phản ứng chính sách chặt chẽ, linh hoạt, cải cách thương mại, chính sách tiền tệ và đặc biệt là theo dõi sát diễn biến tình hình để có giải pháp kịp thời và chủ động hơn.
Mà cụ thể cần tái cơ cấu hệ thống ngân hàng thương mại, nâng cao năng lực nền kinh tế, kể cả công nghệ và quản lý.
Đặc biệt cần phải đẩy mạnh đầu tư xã hội.
Thủ tướng nhấn mạnh, dư địa tăng trưởng còn lớn trong các lĩnh vực nếu biết cách làm tốt.
Có quyết tâm cao thì sẽ vượt qua khó khăn.
Thủ tướng yêu cầu tại phiên họp này, các thành viên chính phủ cần phải đóng góp ý kiến để có giải pháp đẩy mạnh sản xuất kinh doanh và để nhân dân yên tâm.
Theo chương trình sáng nay, các thành viên chính phủ đã nghe báo cáo và thảo luận về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của chính phủ và tình hình ban hành văn bản quy định chi tiết thi hành luật pháp lệnh quý 1 năm 2000.
Dự thảo nghị quyết của Quốc hội về việc kéo dài thời hạn chuyển đổi văn phòng công chứng, điều chỉnh mức đóng vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp đối với người sử dụng lao động.
Dự thảo nghị định về quản lý, phát triển cụm công nghiệp, về biện pháp quản lý giá sữa dành cho trẻ em dưới 6 tuổi, nghe và thảo luận chuyên đề về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Buổi chiều, Chính phủ sẽ thảo luận về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2015.